Tại Lào Cai, các đợt không khí lạnh liên tiếp trong những ngày qua đã làm cho nền nhiệt tại các địa phương trên địa bàn tỉnh đồng loạt giảm sâu.
Mặc dù ngành nông nghiệp đã chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Nhưng do thời tiết rét hại kéo dài đã khiến hơn 70 con gia súc bị chết, khoảng 14.000 con gia súc có nguy cơ bị thiếu thức ăn dự trữ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, nhiệt độ thấp đã làm xuất hiện sương muối tại nhiều nơi trên địa bàn các huyện như Sapa, Bắc Hà.
Và các khu vực khác có độ cao từ 2.300 m trở lên.
Đây là hiện tượng thời tiết cực đoan rất nguy hại đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Từ đầu mùa đông đến nay, trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã có 76 con gia súc bị chết với giá trị thiệt hại ước tính gần 1 tỷ đồng.
Riêng năm 2017 này thì đến thời điểm này thì trên địa bàn tỉnh đã có hai đợt rét đậm và ở vùng núi thì có rét hại.
Và đã có trên 70 con trâu nghé gầy và nghé non bị chết.
Thứ nhất là bà con.
Lên di chuyển những nơi có đủ điều kiện thì di chuyển đàn gia súc xuống nơi ấm, tổ chức cắm trại nơi ấm.
Và để tận dụng được thức ăn thiên nhiên, bổ sung sớm cái nguồn thức ăn tinh để có kế hoạch sử dụng cái nguồn thức ăn đã dự trữ cho đảm bảo phù hợp.
Qua kiểm tra của ngành nông nghiệp cho thấy hiện trên địa bàn tỉnh Lào Cai còn khoảng 14 con gia súc có nguy cơ thiếu thức ăn.
Số gia súc bị thiếu thức ăn chủ yếu ở các xã vùng cao, điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Lượng thức ăn dự.
Chữ không đủ ở một số địa phương do thời điểm thu hoạch lúa vào cuối tháng 8, đầu tháng 9 có mưa kéo dài.
Do đó, lượng rơm rạ phơi khô để làm thức ăn dự trữ bị hạn chế.
Trước cái thực trạng đó thì chúng tôi đã chỉ đạo đối với các huyện.
Thứ nhất là đối với gần 5.000 cái hộ không có chuồng trại thì cũng đã chỉ đạo để phân công cho các cái đảng viên ở các xã.
Phụ trách 5, 6 hộ, thứ nhất là quây và che chắn để đảm bảo cho ấm áp.
Về thức ăn thì do lượng thức ăn dự trữ thấp cho nên là đã chỉ đạo tận dụng những ngày nắng ấm thì các hộ gia đình.
Tận thu các nguồn thức ăn từ thiên nhiên, đồng thời tổ chức chăn thả để giữ lại cái lượng thức ăn đã dự trữ. Trước tình trạng trên, để bảo đảm đủ nguồn thức ăn cho gia súc trong những ngày tới.
Ngành nông nghiệp tỉnh Lào Cai đang tích cực phối hợp cùng với người dân.
Tăng cường thêm số lượng cỏ trồng, mua thêm ngô, đậu tương làm thức ăn tinh bột.
Tận dụng vỏ bắp ngô làm thức ăn thô, đồng thời củng cố lại chuồng trại.
Chống rét để hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại.